Chào quý vị và các bạn đã thức dậy sớm để đồng hành cùng với chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, chỉ vì xảy ra mâu thuẫn nhỏ nhưng thiếu kiềm chế, không làm chủ được hành vi của chính mình, đối tượng Phạm Văn Bốn sinh năm 1986, trú tại đội 6, xóm Mỹ Đình, xã.
Huyện Giao Thủy của tỉnh Nam Định đã dùng dao đâm người gây thương tích. Vào hồi 19 h ngày 28 tháng 3, anh Lê Văn Quản sinh năm 1975, trú tại xã Giao Châu, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định và Phạm Văn Bốn đều là thợ xây, hoạt động sinh hoạt tại lán trọ thuộc ngõ 118 đường Phan Đình Phùng, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn có xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó vào khoảng 22 giờ cùng ngày, trong lúc anh Quản chuẩn bị đồ đi ngủ thì Bốn đã lấy dao nhọn đâm nhiều nhát vào người đã khiến anh Quản trọng thương rồi vứt con dao xuống cống nước.
Tại cơ quan công an, Bốn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Công Hạnh, sinh năm 1995, trú ở xã Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào trưa ngày 16 tháng 3 năm 2020, qua công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, công an.
Xã Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa đã phát hiện một nhóm thanh niên, trong đó có Trần Công Hạnh đang cãi nhau.
Khi lực lượng công an xuất hiện, Trần Công Hạnh đã bỏ chạy và vứt lại một số đồ vật có đồ vật dạng súng, bên trong có 3 viên đạn xuống ruộng.
Công an xã Quảng Tâm đã lập biên bản sự việc và niêm phong vật dạng súng nói trên, đồng thời báo cáo lên cơ quan công an có thẩm quyền xử lý.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, cơ quan an ninh điều tra đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua lời khai ban đầu của Trần Công Hạnh.
Thì đó là súng mà Hạnh đã nhặt được trong một vụ đánh nhau.
Qua giám định, đây là khẩu súng tự chế dạng côn và có 3 viên đạn chưa sử dụng với tính năng tác dụng như súng quân dụng.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát vào ban đêm, đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện và bắt giữ một ổ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tiêu thụ xe gian trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đối tượng gồm Lê Tiến Sơn, 23 tuổi, trú tại Thạch Thành.
Thanh Hóa, Lê Việt Dũng, 28 tuổi, trú tại Yên Phong, Bắc Ninh.
Trần Quang Võ, 27 tuổi, trú tại Kiến Sương, Thái Bình.
Và Phạm Văn Cường, 29 tuổi, trú tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Trong đó Dũng, Sơn và Võ là các đối tượng đi trộm cắp xe máy.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, sinh viên chưa lên Hà Nội, xe máy để ở các khu trọ sơ hở không người trông giữ.
Ba đối tượng này đã cùng thuê một phòng trọ tại phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm.
Cứ tầm dạng sáng, ba đối tượng mặc áo của các hãng xe ôm công nghệ lang thang vào các khu trọ tìm xe máy để sơ hở.
Từ tháng 12 năm 2019 cho đến tháng 3 năm 2020, ổ nhóm này đã gây ra 8 vụ trộm cắp với thủ đoạn vợ tương tự.
Tài sản trộm được đem bán cho Phạm Văn Cường và một số đối tượng khác với giá từ 5 đến 6 triệu đồng một xe máy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đang tạm giữ hình sự các đối tượng trên để tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, trong lúc người người nhà nhà đang cách ly xã hội để chống dịch Covid-19 thì có hơn 10 phụ nữ cùng trú tại phường Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang lại tập trung vào một căn phòng rộng chừng 12 m2 để đánh bạc ăn tiền.
Vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 1 tháng 4.
Công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang kiểm tra và bắt quả tang tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Tại nhà của bà Trịnh Thị Điệp, 71 tuổi, trong một con hẻm thuộc khu phố 3 thành phố Vĩnh Lạc.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ 15 người, trong đó có 14 phụ nữ, hơn 20 triệu đồng, 10 bộ bài tây và bài tứ sắc.
Bước đầu bà Điệp thừa nhận đã dùng một căn phòng trong nhà để cho những phụ nữ ở cùng xóm lui tới đánh bạc bằng hình thức chơi bài, cào ba lá và tứ sắc ăn tiền.
Cơ quan công an phường Vĩnh Lạc đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, việc nghiêm chỉnh thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền địa phương.
Được xem là một yếu tố quan trọng có tính quyết định đến sự thành bại của cả cuộc chiến chống dịch này.
Khu vực bán đảo Sơn Trà và dọc các tuyến ven biển của thành phố Đà Nẵng, nơi thu hút rất nhiều người dân đến tham quan và vui chơi.
Đã được chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Áp dụng đồng bộ nhiều biện pháp nhằm ngăn ngừa các hoạt động tụ tập, loại bỏ những yếu tố bất lợi để công tác chống dịch thực sự đạt hiệu quả.
Bán đảo Sơn Trà, một địa điểm du lịch thú vị.
Nếu như chỉ vài ngày trước khi có chỉ đạo của Thủ tướng, các hoạt động vui chơi tập trung đông người của người dân và du khách vẫn diễn ra bình thường.
Thì đến nay tình hình đã thay đổi hoàn toàn khi các chốt công tác được lập ngay tại đường dẫn lên bán đảo.
Kịp thời ngăn chặn người dân không có các hoạt động du lịch dã ngoại.
Suốt dọc các tuyến bờ biển của quận Liên Chiểu, Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
Các lực lượng chức năng luôn có mặt để nhắc nhở, ngăn chặn bà con không tụ tập tắm biển.
Cũng như tham gia các hoạt động vui chơi ở biển.
Phần lớn người dân ở các địa phương khi được tuyên truyền nhắc nhở thì đã đồng tình hưởng ứng.
Từ khi mà có cơ quan chức năng là có cái dịch này là thấy đồng bào ở đây họ rất là tuân thủ luôn á.
Buổi sáng này cô xuống là vắng hoe luôn, không có ai luôn.
Nên người ta rất là nghiêm chỉnh, người ta rất tuân thủ, người ta rất là hợp tác với chính quyền địa phương.
Như vậy rất tốt.
Mặc dù vậy, công tác tuần tra kiểm soát dọc các tuyến biển dài hàng chục.
Km vẫn được các địa phương của thành phố Đà Nẵng quan tâm hàng đầu.
24 trên 24 giờ, các tổ công tác cũng luôn phiên giám sát.
Buộc mọi người tuân thủ theo các quy định hạn chế tụ tập đông người của chỉ thị số 16.
Nhất quyết trong thời gian đấy, chúng tôi sẽ tiếp tục tuyên truyền vận động.
Tuy nhiên, đẩy mạnh công tác xử lý vi phạm đối với những cá nhân.
Tổ chức không thực hiện đúng theo quy định của nhà nước.
Dũng cảm đương đầu với những khó khăn của dịch bệnh.
Bằng sự nỗ lực của chính quyền các địa phương và ý thức thay đổi trong hành động của mỗi người dân.
Sẽ góp phần chung tay giúp thành phố và cả nước sớm đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về việc nhắc nhở xử lý người dân không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với mức phạt từ 100.000 đến 300.000 đồng.
Nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Ngày 27 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có chỉ đạo đến các sở ngành quận huyện trên địa bàn thành phố.
Về việc xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có hành vi tung tin sai sự thật gây hoang mang dư luận, tăng giá gây bất ổn thị trường.
Vi phạm về cách ly y tế, biện pháp phòng tránh dịch, trong đó có việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Theo ghi nhận đến hôm nay, bằng nhiều biện pháp tuyên truyền kết hợp kiểm tra xử phạt của các địa phương.
Hầu hết các điểm công cộng, các bến xe, công viên đều thưa vắng người.
Người dân đều có đeo khẩu trang khi ra đường và ở nơi công cộng.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng nhiều người tổ chức ăn uống bên đường, trước cửa nhà không đeo khẩu trang.
Hoặc sử dụng khẩu trang một cách đối phó khi gặp cơ quan chức năng kiểm tra mới lấy ra đeo.
Nhà nước tuyên truyền cho người dân như vậy là quá tốt, an toàn cho người dân.
Ra đường bịt khẩu trang, đội nón.
Rất là cảm ơn ở phường 6 quận Gò Vấp này đã đến từng nhà gõ cửa.
Và thông báo với lại tất cả mọi người, điều đó rất tốt, tôi rất là mừng.
Tôi rất là lo lắng, con cái chúng tôi là lúc nào tôi cũng để ở trong nhà.
Và nó học hành ở trên mạng chứ không có ra ngoài đường.
Hiện nay tất cả các phường xã, quận quyện tại tp hcm đều thành lập các tổ công tác.
Thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở việc đeo khẩu trang cho người dân.
Và xử phạt hàng chục trường hợp cố tình vi phạm.
Điển hình tại phường 6 quận Gò Vấp, tp hcm, mỗi ngày từ 8 giờ đến 22 giờ.
Triển khai 6 tổ là những cán bộ ở phường phối hợp công an, trật tự đô thị.
Đi tuyên truyền phát tờ rơi và khẩu trang miễn phí cho người dân.
Và mới đây đã xử phạt một trường hợp đầu tiên không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tuy nhiên, một vấn đề khó khăn hiện nay trong công tác kiểm tra xử lý.
Là người dân vẫn còn tìm cách chống chế cho hành vi vi phạm của mình.
Hoặc sẵn sàng bỏ giấy tờ tùy thân, không chấp hành việc đóng phạt.
Gây khó khăn cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Có những trường hợp mà không có chấp hành hoặc là những cơ sở kinh doanh.
Không chấp hành thì có tin báo của người dân là tổ xử lý sẽ đến làm việc ngay.
Tuần này khi bắt đầu làm mạnh, làm căng thì cũng có một số các trường hợp là phản ứng.
Thực hiện đeo khẩu trang khi ra đường và nơi công cộng là một trong những hành động.
Bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Do đó, bên cạnh việc thường xuyên tăng cường công tác tuyên truyền kiểm tra.
Của các cơ quan chức năng thì người dân hãy nâng cao nhận thức.
Chung tay cùng toàn thành phố ngăn chặn phòng chống dịch Covid-19 một cách hiệu quả. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Phương Thảo sẽ gửi tới quý vị nội dung chi tiết trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Phương Thảo ạ. Xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Thưa quý vị, theo Bộ Công Thương thì tất cả các địa phương cũng như là nhiều doanh nghiệp phân phối trên cả nước.
Đã có những phương án cụ thể về việc đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho thị trường.
Luôn đảm bảo đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Các doanh nghiệp phân phối và nhiều tiểu thương tại các chợ vẫn liên tục kinh doanh.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Về việc vận chuyển hàng hóa, ngoài phương án cụ thể của từng địa phương.
Bộ Công Thương cũng đã có các phương án cụ thể.
Trường hợp giới nghiêm chỉ có xe của lực lượng vũ trang được hoạt động.
Bộ Công Thương sẽ đề nghị các lực lượng quân đội, công an phối hợp.
Điều phối xe vận chuyển các mặt hàng thiết yếu từ các kho dự trữ để cung cấp cho các địa bàn.
Về bố trí các điểm bán hàng, ngoài các điểm bán hàng hiện có của các doanh nghiệp phân phối.
Vào các chợ truyền thống, chợ tạm để đảm bảo cung ứng nhu yếu phẩm cho người dân trong mọi tình huống.
Bộ Công Thương đã có văn bản yêu cầu các địa phương có phương án bố trí các điểm bán hàng mới.
Tạm thời lưu động giã chiến trên địa bàn từng tỉnh để đảm bảo cung ứng nhu yếu phẩm cho người dân.
Một cách thường xuyên liên tục, giảm mật độ người mua đến từng điểm bán hàng.
Trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay có bài.
Nỗ lực cao nhất không để cho nền kinh tế trượt đà.
Khó khăn chồng chất khó khăn, thế nhưng mà chúng ta vẫn không lùi bước.
Các bộ ngành khẩn trương đưa các gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Các gói hỗ trợ doanh nghiệp trước.

Chính là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên họp thường kỳ chính phủ tháng 3 năm 2000.
Theo hình thức trực tuyến vào ngày 1 tháng 4.
Dấu hiệu suy thoái kinh tế toàn cầu đã bắt đầu xuất hiện.
Và sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế Việt Nam.
Dù là vậy, quan điểm nhất quán từ chính phủ là kiên định mục tiêu phát triển với nỗ lực cao nhất.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Các bộ ngành địa phương phấn đấu giải ngân 100% vốn đầu tư công còn lại của năm ngoái và năm nay.
Thông qua những biện pháp cụ thể và chế tài mạnh mẽ.
Trên tinh thần nếu không thực hiện giải ngân đúng hạn.
Sẽ chuyển vốn từ đơn vị này sang đơn vị khác.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành phải thực hiện các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Người dân đã ban hành một cách kịp thời, đúng đối tượng.
Các gói hỗ trợ tín dụng khuyến khích tài khóa.
Thông qua giãn giảm thuế phí.
Làm sao hỗ trợ cho người dân.
Doanh nghiệp lúc khó khăn này.
Thủ tướng nhấn mạnh không tăng giá các dịch vụ thiết yếu.
Miễn giảm chi phí hành chính để chia sẻ khó khăn với doanh nghiệp.
Giảm giá điện để hỗ trợ người dân doanh nghiệp.
Và cho biết sắp tới có thể sẽ giảm thêm giá nước, giá Internet, cước viễn thông.
Còn ngày hôm nay, báo Công an Nhân dân Online có bài phản ánh từ cuộc họp.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp với nội dung.
Lên phương án ứng phó tình huống dịch COVID-19 diễn biến phức tạp hơn.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo đã thảo luận với các nội dung.
Thống nhất hành động, phối hợp chặt chẽ, tổ chức thực hiện nghiêm các chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh.
Điều chỉnh lại việc bố trí công năng của các bộ phận khám chữa bệnh.
Làm theo tổ đội trong các bệnh viện, hỗ trợ các bệnh viện tư nhân.
Chuẩn bị các điều kiện phục vụ công tác điều trị trong tình hình mới.
Tổ chức công tác cách ly và đưa người đã hoàn thành cách ly về địa phương.
Đảm bảo vệ sinh dịch tễ tại các siêu thị, doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Công tác truyền thông phòng chống dịch bệnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cũng nhấn mạnh.
Chỉ thị số 16 về cách ly xã hội vừa được Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Rất quan trọng và rất kịp thời để ứng phó với tình huống dịch bệnh.
Và có thể lây lan mạnh trong khoảng 2 tuần tới.
Bản chất của việc thực hiện cách ly xã hội chính là giãn cách xã hội.
Theo đó, người dân cần hạn chế đi ra ngoài tiếp xúc xã hội.
Chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết và phải thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn dịch tễ.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế như đeo khẩu trang, giữ khoảng cách giữa người với người tối thiểu 2 mét.
Đây là chỉ thị đáp ứng kịp thời yêu cầu phòng chống dịch bệnh hiện nay và 2 tuần tới.
Là thời gian rất quan trọng để chúng ta có thể ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Nguyễn Thành Long cho hay.
Trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Người dân đồng lòng chống dịch, lực lượng chức năng cần tăng cường kiểm tra.
Ngày đầu tiên thực hiện cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Hầu hết người dân Hà Nội thực hiện rất nghiêm.
Trên nhiều tuyến đường, lực lượng phương tiện đã giảm tới.
Lực lượng chức năng như là cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông cũng không vì thế mà lơ là nhiệm vụ. Vâng thưa quý vị, vừa
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Và tại thành phố Hồ Chí Minh, từ cuối tuần trước.
Nhiều đơn vị mạnh thường quân, nghệ sĩ đã lên kế hoạch quyên góp hỗ trợ đối tượng này trong 2 tuần tới.
Và Sáng Phương Nam ngày hôm nay sẽ ghi nhận những cử chỉ đẹp đó.
Để lan tỏa tinh thần tích cực giữa cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Sáng ngày 1 tháng 4, quán cơm chay Bình An ở quận 10 tp hcm.
Đã phát hơn 600 suất cơm chay miễn phí phục vụ bà con nghèo khó trong khu vực.
Nhận được những suất cơm kèm theo một hộp sữa tươi.
Không ít người đã xúc động rơi nước mắt hạnh phúc. Ve chai. Hôm mà tôi có lấy được cái cơm chạy với cái phiếu chai mà nhưng mà tôi làm bỏ ra đây nó bay mất rồi không có lấy được. Cũng sống ngoài đường á, có khi lấy lụm mấy cái bịch.
Bán được có khi có mấy chục ngàn. Giờ bán vé số vậy. Bây giờ phải không tính sao đó bây giờ. Tại không có bán được rồi không tính sao bây giờ. Mình chỉ biết là bán cơm á, là bán vé số là kiếm thôi, kiếm ăn thôi. Một ngày mình phát vào hai buổi, buổi sáng và buổi chiều. Buổi sáng thì mình bắt đầu phát vào lúc 7 giờ 30 cho tới khoảng
Giờ 30, buổi chiều thì là 12, 14 giờ cho tới 15 giờ.
Qua thông tin thì mình nắm được là quán Bình An hỗ trợ cho người vé số trong 14 ngày.
Những cái phần cơm và hỗ trợ luôn cho những người khó khăn.
Vì là cái tinh thần tương thân tương ái, chia sẻ một chút cái may mắn của mình.
Cái mà mình được.
Hạnh phúc hơn những người khó khăn, mà nhất là trong mùa dịch này họ không bán vé số được.
Họ không có làm việc được thì họ vẫn có một phần cơm để ấm lòng trong những ngày.
Thành phố mình đang kêu gọi là dừng tất cả các cái hoạt động để bảo vệ cái sức khỏe của toàn dân.
Theo chủ quán cơm Bình An, đã có nhiều người tới ủng hộ tặng gạo, nước tương, sữa và nước suối.
Để chung tay chung sức giúp đỡ nhiều người với tinh thần lá lành đùm lá rách, sự chung tay của các.
Mạnh thường quân giúp cho cuộc sống của những người bán vé số, nhặt ve chai vơi phần vất vả.
Vượt qua giai đoạn khó khăn trong những ngày này.
Tiếp theo sẽ là những tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong ngày đầu cách ly toàn xã hội, hàng loạt các bến xe lớn ở trên địa bàn thủ đô đã.
Đóng cửa và tạm dừng hoạt động vận tải hành khách theo chỉ đạo của Thủ tướng để phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ thị số 16 của Chính phủ thực hiện biện pháp cấp bách phòng chống.
Dịch Covid-19 và yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải về việc dừng hoạt động vận tải hành khách.
Liên tỉnh, nội tỉnh, xe hợp đồng, xe du lịch, taxi, xe buýt tại các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Trong vòng 15 ngày. Tại các bến xe của Hà Nội thì đều ở tình trạng im ắng như thế này. Hy vọng với
Sự vào cuộc của các cấp các ngành, đặc biệt là việc làm của Bộ Giao thông Vận tải cũng như các doanh.
Nghiệp vận tải và người dân trong thời điểm này trong việc tạm dừng di chuyển sẽ góp phần chung tay phòng.
Chống dịch bệnh. Thưa quý vị và các bạn, với tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Như hiện nay thì Thủ tướng Chính phủ đã ra chỉ đạo yêu cầu người dân khi đi ra đường bắt buộc phải.
Đeo khẩu trang. Chính quyền các địa phương đã lập các đơn vị liên tục tuần tra kiểm tra việc chấp.
Hành quy định đeo khẩu trang của người dân. Vâng, đặc biệt trong những ngày này, thực hiện đúng theo.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch, đường phố Hà Nội thì cũng vắng vẻ người đi.
Lại, hầu hết những người ra đường là đều có việc cần thiết phải giải quyết. Tuy nhiên thì không ít.
Người vẫn không đeo khẩu trang và không đội mũ bảo hiểm, vô tư đi lại trên đường. Sau đây là ghi nhận.
Của phóng viên chúng tôi. Tham gia giao thông nhưng không đeo khẩu trang hay có khẩu trang nhưng đeo để.
Cho có như thế này. Có vẻ những trường hợp này còn chưa biết sợ và có lẽ họ cũng chưa hiểu rằng.
Nếu không đeo khẩu trang, họ có thể là nguồn lây nhiễm dịch bệnh và sẽ bị phạt.
Không đi xe máy trên đường mà không đeo khẩu trang đấy là con người ta không có ý thức. Người là người Việt Nam mình phải chấp hành những cái gì của Việt Nam thôi. Thực hiện các ý kiến chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an phường thì chúng tôi đã thành lập các cái tổ công tác tuần tra khép kín địa bàn để tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý các trường hợp là người dân tham gia địa bàn công cộng mà không đeo khẩu trang. Thì chúng tôi đã xử phạt vi phạm hành chính 9 trường hợp tại địa bàn là không đeo khẩu trang theo điểm A khoản 1 điều 11 và Nghị định 176 năm 2013 của Chính phủ. Không khó để bắt gặp những hình ảnh này trên các tuyến phố. Người dân vô tư không đội mũ bảo hiểm. Và khi bị lực lượng công an nhắc nhở, họ đều có lý do của mình.
Mức phạt đối với người không đeo khẩu trang tại nơi công cộng là 200.000 đồng và với hành vi không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông là 300.000 đồng. Đường vắng.
Tuy nhiên, đó không phải là lý do để nhiều người không đeo khẩu trang hay không đội mũ.